Ban thư ký Hội Sinh viên Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình Siêu thị không đồng.
Nhằm hỗ trợ sinh viên đang ở các khu ký túc xá, các khu nhà trọ đang bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Chương trình chia làm hai đợt từ nay đến hết ngày 1 tháng 9.
Khi đến nhận hàng tại siêu thị không đồng, sinh viên chỉ cần mang theo thẻ nơi mình đang theo học.
Để nhận nhu yếu phẩm, vật tư y tế và rau củ quả phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Tổng số tiền được Hội sinh viên Việt Nam thành phố trao đợt này là trên 500 triệu đồng.
Trong đó Trung mương hội là 200 triệu đồng, thành đoàn là 100 triệu đồng, số còn lại là đóng góp từ các nhà hảo tâm.